Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa, có nắng nhiều trong ngày và nhiệt độ tăng dần.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng về phía nước ta.
Với nhiệt độ cao nhất đều trên mức là 30 độ. Nắng nóng xuất hiện cục bộ tại khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng nhiều hơn của vùng thấp nóng phía Tây.
Với nhiệt độ cao nhất ngày tại đây giao động là từ 33 cho đến 37 độ.
Nắng nóng xảy ra diện rộng, thậm chí có nơi còn vượt ngưỡng 38 độ, nắng nóng gay gắt.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe trước đợt nắng nóng kéo dài sắp tới.
Ở miền Trung cũng có xu thế tăng nhiệt rõ ràng hơn trong những ngày tới.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, những ngày tới thì phổ biến là ít mưa, ngày nắng.
Ngoại trừ ngày mai nhiệt độ vẫn chưa tăng quá cao, cao nhất ngày trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Có một vài nơi đạt ngưỡng nắng nóng trên 35 độ.
Từ ngày 4 tháng 5, khu vực này sẽ có nắng nóng diện rộng trở lại với nhiệt độ là từ 34 đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn trên 37 độ.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong những ngày tới, lác đác có mưa rông về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cũng có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến là từ 31 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Đặc biệt từ ngày 5 tháng 5, khu vực phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng nhiều nơi.
Với nhiệt độ là từ 35 đến 37 độ.
Lùi về phía Nam, tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết nhìn chung là cũng không có biến động mạnh mẽ.
Thời tiết chủ đạo tại đây vẫn là ít mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa chiều là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn trên 35 độ.
Nắng nóng xảy ra cục bộ.
Còn tại miền Nam, nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động là từ 33 đến 36 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi còn trên 36 độ.
Lưu ý là khu vực miền Tây Nam Bộ từ khoảng ngày 5 tháng 5 có thể xuất hiện mưa.
Mưa rào nhẹ rải rác về chiều tối.
Người dân cần đề phòng hiện tượng như là sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.